xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Quốc tế. Thống kê mỗi năm cho thấy, ngành dệt may Việt Nam tiêu tốn 3 tỷ đô la Mỹ chi phí cho năng lượng sản xuất.
Theo khảo sát về tình hình tiêu thụ năng lượng của ngành dệt may Việt Nam.
Chương trình tiết kiệm năng lượng của Bộ Công Thương đã đánh giá mức độ lãng phí năng lượng của ngành này hiện trong khoảng từ 20 đến 25%.
Toàn ngành có đến gần 200 doanh nghiệp dệt may thuộc diện doanh nghiệp trọng điểm, tiêu thụ 1.000 tấn CO2 quy đổi.
Giá thành sản xuất đang là điểm yếu của doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Một phần nguyên nhân là do phần lớn doanh nghiệp dệt may trong nước có quy mô nhỏ và vừa.
Lực tài chính hạn chế nên vẫn duy trì hệ thống công nghệ sản xuất cũ, tiêu tốn năng lượng.
Hiện 50% thiết bị ngành dệt nhuộm là máy móc đã cũ từ trước năm 1990.
Tiêu tốn nhiều chi phí cho điện năng khiến ngành dệt may chưa phát triển kịp với nhiều nước trên thế giới.
Cơ cấu sử dụng năng lượng của doanh nghiệp Việt Nam cho thấy chủ yếu là sử dụng năng lượng điện chiếm 70%.
Năng lượng hóa thạch chiếm 29% và còn lại là năng lượng sinh khối.
Việc sử dụng nhiều điện năng dẫn đến lượng.
Phát thải lớn.
Trong khi đó, quy trình kiểm soát năng lượng và tiết kiệm năng lượng chưa được các chủ doanh nghiệp quan tâm.
Mặt khác, tại nước ta hiện chưa có tiêu chuẩn đánh giá và công nhận sản xuất bền vững trong lĩnh vực dệt may.
Nên chưa có cơ sở để các doanh nghiệp.
Triển khai đối chiếu và thực hiện.
Khi mà những rào cản kỹ thuật về môi trường áp dụng cho ngành dệt may đã xuất hiện ngày càng rõ nét.
Như mức tiêu thụ carbon, giảm thiểu phát thải carbon thông qua nhãn rán trên sản phẩm.
Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng kém cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, một số thị trường các nước phát triển như Nhật Bản, Mỹ, châu Âu.
Cũng đã bắt đầu áp dụng rào cản kỹ thuật về môi trường để hạn chế nhập khẩu sản phẩm dệt may từ Việt Nam.
Ngay các điều khoản trong các hiệp định thương mại tự do FTA Việt Nam đã ký kết và có hiệu lực.
Cũng như chuẩn bị có hiệu lực đều đòi hỏi cam kết về các quy định trong trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Đặc biệt, trong đánh giá năng lực của doanh nghiệp đối tác.
Nhiều thương hiệu lớn trên thế giới đã tính toán đến việc ưu tiên lựa chọn những doanh nghiệp.
Thực hiện tốt trách nhiệm xã hội, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Có thể thấy, chìa khóa cho việc giảm phát thải trong ngành công nghiệp dệt may chính là tiết kiệm năng lượng.
Thế nhưng đến nay việc sử dụng năng lượng trong ngành dệt may chưa thực sự hiệu quả và tiết kiệm.
Để cùng làm ra một giá trị sản phẩm như nhau, các doanh nghiệp Việt Nam phải tiêu tốn năng lượng gấp 1,5 đến 1,7 lần.
So với các doanh nghiệp của Thái Lan, Trung Quốc hay Malaysia.
Cứ một đồng sản xuất thì ngành dệt may lại phải mất một đồng cho chi phí năng lượng.
Theo một khảo sát của Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ.
Có 18 trên 20 doanh nghiệp tiêu thụ năng lượng trọng điểm phải trả từ 22 đến 23.
tỷ đồng Việt Nam cho tiền điện một năm.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này như công nghệ lạc hậu.
Các thiết bị sản xuất cũ kỹ và chậm đổi mới, tỷ lệ hao hụt quá nhiều trong khâu truyền tải.
Công tác quản lý việc sử dụng năng lượng trong doanh nghiệp chưa được chú ý.
Qua khảo sát thì có thể thấy là doanh nghiệp tiêu thụ càng nhiều năng lượng thì càng phát thải nhiều khí CO2.
Đối với ngành dệt may Việt Nam, chúng tôi có làm một số tính toán.
Và theo ước tính của chúng tôi thì tổng lượng điện tiêu thụ của ngành này là khoảng 7,5.
Triệu mWh, tương đương với 7,5 tỷ kwh.
Tức là tương đương với sản lượng điện sản xuất trong một năm theo thiết kế của nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Đây thực sự là con số đáng kể.
Chúng tôi cũng biết là một số ngành công nghiệp ở Việt Nam đã bắt đầu quan tâm và tiến hành các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Bởi họ nhận thức được rằng tiết kiệm năng lượng đem lại lợi ích cho họ.
Mặc dù có những khó khăn liên quan đến vốn đầu tư ban đầu.
Nhưng lượng năng lượng tiết kiệm được sẽ mang lại những lợi ích về mặt kinh tế trong trung hạn và dài hạn mà họ quan tâm.
Trong chiến lược phát triển công nghiệp dệt may Việt Nam đến năm 2015, định hướng đến năm hai nghìn.
Một mục tiêu quan trọng là phát triển gắn với bảo vệ môi trường cùng xanh hóa trong sản xuất.
Vì thế, các biện pháp xanh hóa sản xuất bằng việc tiết kiệm năng lượng, xử lý nước thải.
Tái chế phế phẩm đang được nhiều doanh nghiệp áp dụng.
Việc tiết kiệm năng lượng có thể được thực hiện.
Trong hầu khắp các khâu từ quản lý đến sản xuất như hệ thống lò hơi.
Máy nén khí, động cơ, hệ thống quạt thông gió có motor đồng trục tiết kiệm năng lượng, giảm tiếng ồn.
Lắp hệ thống skylight chiếu sáng, cải tiến thiết bị, quy trình công nghệ.
Hợp lý hóa kế hoạch sản xuất và kế hoạch bảo dưỡng thiết bị, tiết kiệm nước.
Đầu tư hệ thống hút bụi tại các phân xưởng, nhà máy dệt.
Dùng mẩu vải thừa tại các dây chuyền may để sản xuất đệm.
Sử dụng nước mềm tại các lò cấp hơi nên giảm được từ 3 đến 5% ô nhiễm không khí.
Và tăng hiệu suất lò hơi, nâng cao ý thức tiết kiệm của nhân viên.
Những giải pháp này khá đơn giản, vốn đầu tư thấp và dễ thực hiện.
Tuy nhiên, trên thực tế, tiêu thụ điện năng lại chủ yếu nằm ở các hệ thống máy móc lớn.
Vì vậy, giải pháp giúp các doanh nghiệp tiết kiệm là sử dụng các máy biến tần.
Hoặc tận dụng máy xưởng lớn để lắp đặt hệ thống pin năng lượng mặt trời.
Nếu áp dụng những phương pháp tiết kiệm năng lượng một cách đồng bộ.
Doanh nghiệp dệt may có thể tiết kiệm được khoảng từ 10 đến 20% chi phí năng lượng cho sản xuất.
Tuy nhiên, giải pháp này đòi hỏi chi phí đầu tư lớn và lâu thu hồi vốn.
Doanh nghiệp sản xuất hàng thể thao MXP hoạt động trong lĩnh vực may hàng thể thao xuất khẩu.
Để kịp đáp ứng các đơn hàng lớn trên toàn cầu, hơn 10 công nhân cùng hệ thống máy móc của đơn vị.
Phải hoạt động 24 trên 24 giờ, đồng nghĩa với việc tiêu thụ nguồn điện năng rất lớn.
Dù áp dụng nhiều giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Thế nhưng lượng điện tiêu thụ hàng tháng của nhà máy này vẫn lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với mục đích giảm phát thải, MXP đã trở thành doanh nghiệp dệt may Việt Nam đầu tiên ở miền Bắc.
Đầu tư lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Khi hệ thống được đấu nối vào lưới điện, đi vào hoạt động.
Đã giúp tiết kiệm tương đương 15% lượng điện tiêu thụ toàn nhà máy mỗi năm.
Dự kiến trong khoảng 10 năm sẽ thu hồi vốn đầu tư.
Hệ thống giàn năng lượng mặt trời tuy đòi hỏi vốn đầu tư lớn.
Nhưng lợi thế mà nó đem lại cho doanh nghiệp cũng không hề nhỏ. Thì con số này thì nó không phải là quá lớn. Đầu tư thu hồi vốn thì nó cũng mất rất nhiều thời gian. Nên là nếu như tất cả các doanh nghiệp ở Việt Nam chúng ta đều áp dụng như thế này, như vậy là có thể là sẽ tiết kiệm được rất nhiều, có thể là mình sẽ không phải xây ra nhiều cái nhà máy.

Cho doanh nghiệp lợi thế cạnh tranh với các đối thủ quốc tế. Tuy nhiên, nguồn vốn để các doanh nghiệp đầu tư lại là vấn đề đầu tiên mà các doanh nghiệp cần phải tính toán. Hiện nay thì chính phủ đã có quy định và cũng đã có những doanh nghiệp bắt đầu nghiên cứu để làm. Tuy nhiên thì nó vẫn có.
Gì đó chẳng hạn như là doanh nghiệp nhận thức được nhưng mà tìm ai để tư vấn về chuyện này, để có một cái giải pháp thuận lợi nhất cho doanh nghiệp để suất đầu tư nó có thể ở cái mức hợp lý, người ta có thể chấp nhận, chẳng hạn như là suất đầu tư nó không phải cao lắm, hoặc là người ta có một cái nguồn vốn nào đó vay với cái lãi suất ưu đãi hơn. Rõ ràng đấy vào lĩnh vực mới thì chắc chắn chính phủ sẽ phải ưu đãi hơn, đúng không? Để có cái vốn vay với lãi suất thấp hơn thì chi phí đầu tư nó sẽ nhỏ hơn.
Và cái thứ ba, khi người ta sản xuất ra thì sản xuất ra điện thì người ta có thể sử dụng cho nhà máy của người ta và người ta có thể bán được cho nhà nước.
Nó dễ dàng.
Đó thì tôi nghĩ là chắc là giữa chính phủ và các doanh nghiệp cũng phải cần một quá trình nữa để mà có thể đi đến những cái giải pháp tốt cho cái vấn đề này.
Có nhiều năm thực hiện các chương trình như nghiên cứu tình hình sử dụng năng lượng, hỗ trợ thúc đẩy sử dụng năng lượng hiệu quả.
Giảm phát thải trong may mặc.
Và sản xuất công nghiệp. Đại diện của Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ đã có những chia sẻ về các hành động mà doanh nghiệp Việt Nam có thể làm để giảm phát thải, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đối với chính phủ, chúng tôi thấy rằng cần có chính sách thúc đẩy các doanh nghiệp thực hiện các giải pháp tiết kiệm năng lượng và năng lượng tái tạo mạnh mẽ hơn chương trình mục tiêu quốc gia về tiết kiệm năng lượng giai đoạn
Điều đó có nghĩa là cần có sự chuyển đổi cơ chế từ khuyến khích và tự nguyện.
Áp dụng các biện pháp tiết kiệm năng lượng sang cơ chế bắt buộc với lộ trình cụ thể đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Để làm được điều này, cần xây dựng những tiêu chuẩn hiệu suất năng lượng cho các thiết bị và định mức tiêu hao năng lượng.
Chúng tôi đang cùng với Bộ Công Thương, Hiệp hội và các nhà lập chính sách xây dựng các cơ chế tài chính khả thi và môi trường pháp lý thuận lợi.
Để có thể giúp các doanh nghiệp dệt may tiếp cận các nguồn tài chính và bảo đảm tính bền vững trong việc áp dụng các giải pháp hiệu quả năng lượng và năng lượng tái tạo. Global approach to more sustainable production. So if you really want to go in this direction,
Những giải pháp tiết kiệm năng lượng, giảm phát thải hiệu quả tuy không đơn giản để thực hiện cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may nói riêng và lĩnh vực khác nói chung.
Nhưng các doanh nghiệp cần xác định giảm phát thải là một trong những biện pháp tiên quyết để chủ động ứng phó với rào cản kỹ thuật được các nước dựng lên ngày càng nhiều.
Các doanh nghiệp phải chủ động tiếp cận chính sách, các bộ ngành liên quan cũng cần phải xây dựng quy định tiêu chuẩn năng lượng tối thiểu cho từng lĩnh vực.
Cần có cơ chế bảo lãnh của các ngân hàng trong việc cho doanh nghiệp vay vốn đầu tư công nghệ, tạo cơ hội cho doanh nghiệp vượt qua rào cản kỹ thuật, từng bước hội nhập sâu rộng vào thị trường thế giới.
Thưa quý vị, theo đánh giá của Bộ Công Thương, việc áp dụng công nghệ sản xuất sạch hơn, sử dụng hiệu quả và giảm tiêu hao năng lượng có thể giúp ngành dệt may Việt Nam tiết kiệm khoảng 30% năng lượng trong sản xuất.
Điều này đồng nghĩa việc giảm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ chi phí sản xuất mỗi năm, giúp doanh nghiệp tăng sức cạnh tranh và có thêm nguồn lực.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua, mương nước cầu Am thuộc địa phận phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Luôn trong tình trạng ứ tắc vì rác thải.
Thêm vào đó là do luôn tiếp nhận nguồn thải trực tiếp từ nhiều hộ dân trên địa bàn nên mương nước ngày càng trở nên ô nhiễm.
Rác thải, nước thải khiến nước trong mương lúc nào cũng đen kịt, bốc mùi hôi thối.
Khiến người dân sống dọc bờ mương phải tìm đủ mọi cách để sống chung với tình trạng ô nhiễm này.
Ngay khi có mặt.
Tại hiện trường, hình ảnh đập vào mắt phóng viên là con mương với dòng nước đen ngòm, nổi váng và sùi bọt.
Đi kèm với mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Theo phản ánh của người dân, tình trạng ô nhiễm tại mương Cầu Am đã kéo dài khoảng chục năm nay.
Nhưng vẫn chưa có biện pháp nào để xử lý được một cách triệt để.
Ở đây chắc là nhiều muỗi lắm, nó sinh sôi nảy nở ở đây rất nhiều.
Vì là tình trạng rất là bẩn mà.
Nó sinh ra muỗi, lúc nào cũng hôi, không lúc nào mà hết, lúc nào cũng hôi hết.
Coi như quanh năm không lúc nào mà không có mùi.
Tôi đi qua đây lúc nào tôi cũng phải bịt mũi, sợ lắm.
Chỉ là một đoạn mương dài chưa đầy 1 km, nhưng phần lớn dòng chảy đã bị rác thải làm cho tắc nghẽn.
Rác vứt xuống mương thì có đủ loại, từ rác thải sinh hoạt cho đến cả đồ gia dụng.
Và cũng không khó để bắt gặp những đường ống đang được các hộ dân xả thẳng nước thải xuống mương như thế này.
Rác thải chặn dòng nước, nước thải thì vẫn đổ ra mương mỗi ngày.
Vì vậy mà mương Cầu Am cứ thế trở thành con mương chết.
Để hạn chế sự ô nhiễm từ con mương thì những người dân sống ở dọc bờ mương đã chủ động dựng lên những tấm bạt như thế này.
Thế nhưng mà phía dưới mương thì vẫn đầy rác và đặc biệt.
Trong những ngày hè oi nóng thì mùi hôi thối lại càng bốc lên nồng nặc hơn.
Và có thể thấy là những tấm bạt như thế này chỉ có tác dụng là khuất mắt trông coi mà thôi.
Khoảng 2 năm trước, chính quyền quận Hà Đông và chính quyền phường Vạn Phúc đã bỏ kinh phí đầu tư xây dựng, tiến hành nạo vét, kè bờ mương nước cầu Am.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà việc đầu tư cải tạo chỉ thực hiện một đoạn khoảng gần 200 mét.
Đoạn còn lại của mương nước thì bị bỏ hoang.
Cuối đoạn mương giờ còn xuất hiện tình trạng sạt lở. Nhiều người bảo là phản ánh phải làm thế nào phải lấp cái chỗ này đi mà để cho cái cống nó thoát đi chỗ nào được, để cho nhân dân đỡ ô nhiễm bẩn thỉu. Không có thế này là sinh ra bệnh, là nhiều người rất là ngửi thấy mùi các này là mắc bệnh mà coi như là.
Còn mương chết ngập tràn rác thải ngay giữa thủ đô vẫn ngày ngày phải tiếp nhận một lượng lớn nước thải từ các nơi đổ về.
Trong khi dòng chảy thì không thể lưu thông.
Ô nhiễm mương Cầu Am ngày càng trở nên nghiêm trọng, đòi hỏi sự vào cuộc của chính quyền địa phương để người dân nơi đây sớm có lại được môi trường sống trong lành.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
chúng tôi rất mong muốn để chương trình có thể lan rộng hơn
chúng tôi rất mong muốn để chương trình có thể lan rộng hơn
để tái chế thành than bát cà phê sẽ được phơi khô sau đó được trộn với bột hồ dế bao cũ và vụn các loại bánh đã hết hạn sử dụng
Tại ngày hội này, lần đầu tiên một giải.

những người nghèo thường không có khả năng tiếp tục truyền hiệu thứgger năng servant
Không có khả năng tiếp cận các nguồn điện để nấu ăn, cũng như đủ điều kiện để giữ đồ ăn lâu, đồ ăn tươi.
Nhiều nơi, người nghèo vào rừng chặt củi, thậm chí sử dụng rác để nấu ăn, vì thế không bảo đảm vệ sinh cũng như môi trường.
Chúng tôi dạy người nghèo cách làm than tái chế từ bã cà phê và họ có thể sử dụng cũng như bán với giá rẻ tới những người nghèo khác, giúp họ cải thiện cuộc sống và bảo vệ môi trường.
Hàng ngày, không chỉ tại một khách sạn mà còn rất nhiều nơi khác, đặc biệt là các cửa hàng đồ uống thải ra rất nhiều bã cà phê.
Nếu mô hình tái chế này được nhân rộng tới các hệ thống chuỗi các tiệm cà phê, các doanh nghiệp chế biến cà phê trên cả nước.
Thì than cà phê sẽ giúp giảm thiểu lượng lớn chất thải, bảo vệ môi trường và hỗ trợ chất đốt cho các hộ nghèo trên cả nước.
Hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.